Trước nguy cơ lây lan trong cộng đồng, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 ngày hôm qua.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu kể từ giờ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8.
Cấm các hoạt động quán bar, karaoke, kinh doanh vỉa hè, dừng tất cả các hoạt động tập trung đông người.
Ngay trong ngày đầu tiên thực hiện lệnh cấm, theo phóng viên truyền hình ghi nhận.
Tại nhiều điểm công cộng, phần lớn người dân đều có ý thức sử dụng các biện pháp bảo vệ với tâm lý chủ động.
Ghi nhận trong ngày Hà Nội thực hiện trở lại một số các biện pháp phòng chống dịch nơi công cộng.
Dù vào sáng ngày cuối tuần nhưng đường phố khá vắng vẻ, lượng người ra đường không đông.
Có thể thấy phần lớn người dân khi ra đường đã chủ động sử dụng khẩu trang khi di chuyển và trao đổi thông tin.
Nhiều hàng quán đã thực hiện giãn cách các khu vực ngồi để khách hàng không tiếp xúc quá gần với nhau.
Thời gian qua khi tình hình dịch tạm lắng, việc giao lưu đi lại nghỉ dưỡng của người dân giữa các địa phương là rất lớn.
Cùng với sự nới lỏng.
Trong tâm lý để phòng dịch, xem nhẹ các biện pháp bảo vệ như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay là một phần nguyên nhân khiến dịch bệnh xuất hiện trở lại.
Chỗ chúng tôi ở.

còn nếu ra đường thì mình nên tránh phụ tập đông người để khẩu trang

Nhìn chung, tại các địa điểm công cộng, phần lớn người dân đều có ý thức sử dụng các biện pháp phòng dịch nhờ kinh nghiệm và sự chuẩn bị từ trước.
Tuy nhiên, một số cơ sở vẫn còn buông lỏng việc giãn khoảng cách khi có đông khách.
Các hàng quán nước ven đường vẫn hoạt động.
Trong những ngày tiếp theo, thành phố sẽ tiếp tục thực hiện xét nghiệm nhanh nhằm sàng lọc các trường hợp nghi vấn.
Đồng thời rà soát số lượng người đi từ các vùng có dịch trở về từ ngày